Cầu vượt kênh nối sông Đáy và Ninh Cơ, gói thầu đầu tiên dự án cụm công trình kênh đào nối sông Đáy và Ninh Cơ đã được động thổ xây dựng tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Gói thầu do liên danh Tổng công ty Thăng Long CTCP, Công ty cổ phần xây dựng công trình Trường Lộc, Công ty cổ phần đầu tư và xây lắp công trình 575 thi công với giá trúng thầu hơn 184 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện hợp đồng là 445 ngày, gói thầu nằm trong cụm công trình cải tạo cửa Lạch Giang nhằm phát huy được hết hiệu quả khi kênh nối đáy Ninh Cơ được hoàn thành để giúp cho tàu có trọng tải đến 3.000 tấn có thể đi sâu vào đất liền, vào cụm cảng Ninh Bình, Ninh Phúc.
Ngân hàng Thế giới và Chính phủ Việt Nam đã ký hiệp định bổ sung vốn ODA để thực hiện cụm công trình kênh nối đáy Ninh Cơ với tổng mức đầu tư 110 triệu đô la Mỹ.
Khi hoàn thành toàn bộ vào năm 2022, cụm công trình sẽ hỗ trợ sự tăng trưởng kinh tế và phát triển tổng thể khu vực đồng bằng Bắc Bộ.